Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội đã thảo luận về những nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Tại buổi thảo luận, các đại biểu đã phân tích những thực trạng sai phạm trong xây dựng hiện nay để từ đó đưa ra những giải pháp tháo gỡ trong thời gian tới.
Những nguyên tắc quy định liên quan đến công tác lập thẩm định, phê duyệt cấp phép, thanh tra kiểm tra các dự án đầu tư xây dựng vướng mắc chỗ nào để sinh ra 8B Lê Trực, HH Linh Đàm, các tuyến đường sắt hay hàng ngàn chung cư sai phạm mà báo cáo giám sát đã nêu?
Rõ ràng thể chế không sai, nhưng khâu tổ chức thực hiện đã vi phạm nghiêm trọng các nguyên tắc cơ bản trong hoạt động đầu tư xây dựng.
Nhưng điều đáng nói là các điều khoản trách nhiệm của luật lại không biết gán cho ai trong những sai phạm không hiệu quả được chỉ ra.
Mà giao chính phủ quy định về tiêu chí phân loại và cấp công trình sẽ làm ảnh hưởng đến sự đồng bộ thống nhất của luật xây dựng hiện hành, đồng thời có thể làm xáo trộn hoạt động đầu tư xây dựng.
Do đó, ban soạn thảo nên giữ nguyên như luật hiện hành, nếu không sẽ làm giảm tính khả thi của luật.
Bên cạnh đó, dự thảo cần tiếp tục rà soát kỹ lưỡng các quy định để bảo đảm sự thống nhất giữa các luật, hạn chế sơ hở.